Tại thành phố Hải Phòng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng tổ chức phát động hưởng ứng tuần lễ quốc gia phòng chống thiên tai năm 2019 với chủ đề Giảm nhẹ rủi ro thiên tai bắt đầu từ cộng đồng.
Tới dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, cùng hơn 1.000 đại biểu ở Trung ương và các địa phương.
Tại lễ phát động, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu các bộ ngành, địa phương, các cơ quan chỉ đạo phòng chống thiên tai trung ương và địa phương tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, tích cực chuẩn bị, xây dựng kế hoạch và thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống thiên tai, chú trọng tuyên truyền, phổ biến nâng cao nhận thức, tổ chức kiểm tra công tác chuẩn bị phòng ngừa, ứng phó thiên tai tại các cấp và cộng đồng theo phương châm 4 tại chỗ, công tác bảo đảm an toàn rủi ro liên quan đến nước đối với trẻ em.
Đây là dịp để chúng ta thể hiện sự cam kết, đề cao tinh thần trách nhiệm, động viên chính quyền các cấp, các tổ chức và cộng đồng người dân nâng cao sự chủ động, chuẩn bị sẵn sàng trong phòng chống thiên tai.